Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình An ninh toàn cảnh của truyền hình Công an Nhân dân. Vừa rồi là những nội dung chính các tiểu mục sẽ có trong chương trình trưa nay của chúng tôi. Ngoài ra thì những tin tức an ninh trật tự trong bản tin.
Online và quốc tế nổi bật cũng được phóng viên của chúng tôi liên tục cập nhật đến quý vị. Quý vị quan tâm xin đừng rời màn hình. Còn bây giờ mời quý vị cùng điểm qua những tin tức nổi bật trong 24 giờ qua. Liên quan đến vụ cháy nghiêm trọng xảy ra tại căn nhà 4/15A đường Trần Quốc Thảo, phường Đài Sơn, thành phố Phan Rang, Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận, xảy ra vào sáng ngày 13 tháng 8.
Đến trưa nay, sau gần một ngày tích cực tìm kiếm, lực lượng chức năng đã tìm thấy thi thể của ba mẹ con bị mắc kẹt trong vụ cháy.
Ba nạn nhân gồm Đặng Thị Hà sinh năm 1989, Đặng Gia Bảo sinh năm 2018 và Đặng Gia Long sinh năm 2021.
Liên quan đến vụ ô tô tông loạt xe máy ở cây.
Xăng trên đường Láng, thành phố Hà Nội làm 8 người bị thương vào tối 12 tháng 8.
Cơ quan công an đã khởi tố vụ án, tạm giữ hình sự đối với tài xế Ngô Công Hán, chú huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội để điều tra về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Làm việc với công an quận Đống Đa, tài xế Ngô Công Hán thừa nhận đã uống rượu với bạn bè trong buổi tiệc sinh nhật dẫn đến gây tai nạn.
Tại Hải Phòng, bất ngờ tiến hành kiểm tra hoạt động của quán bar Playhouse số 12 Hồ Sen, quận Lê Trân.
Lực lượng công an đã phát hiện 65 người dương tính với ma túy và các chất gây nghiện.
Ngoài ra, quán bar đang hoạt động quá giờ quy định, giấy phép kinh doanh của quán chỉ được phép bán lẻ rượu bia.
Chưa có giấy phép đủ điều kiện kinh doanh quán bar, vũ trường.
Sáu đối tượng liên quan đến vụ cố ý gây thương tích xảy ra trên địa bàn xã Mỹ Lộc, huyện Tam Bình.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tam Bình, tỉnh Vĩnh Long khởi tố, bắt tạm giam.
Do có mâu thuẫn từ trước, nhóm này đã cầm theo hung khí đến để đánh chém nhiều nhát.
Khiến hai người bị thương rất nặng được đưa đi bệnh viện cấp cứu.
Lực lượng biên phòng Con Tum phối hợp cùng công an huyện Ngọc Hồi vừa bắt giữ hai đối tượng Cao Trọng Nghĩa và Hoàng Văn Nghiệp.
Thu giữ 20 hộp pháo tổng trọng lượng 64 kg và 5 cá thể tê tê sống.
Mở rộng phạm vi tìm kiếm, lực lượng chức năng phát hiện thêm khoảng 120 kg pháo.
Hai đối tượng khai nhận vận chuyển thuê cho một người tên Dũng chưa rõ nhân thân lai lịch để lấy tiền công. Thưa quý vị, những ngày vừa qua trên mạng xã hội, hình ảnh và thông tin về các vụ cháy tại nhiều địa phương liên tục được cập nhật. Trong quá trình chữa cháy thì đã có một chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy bị bỏng ở tay.
Và khi clip được chia sẻ thì đã nhận được rất nhiều sự cảm phục về tinh thần dũng cảm của cộng đồng mạng. Vâng, hình ảnh đó thì cho thấy sự nguy hiểm của giặc lửa và người dân thì hãy nâng cao ý thức về công tác phòng cháy chữa cháy tại chính gia đình của mình.
Để giảm thiểu thiệt hại về người và tài sản, đặc biệt là để cho các cán bộ chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ không phải vất vả.
Video ghi lại cảnh chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy La Thất Thanh sau khi bị bỏng trong quá trình chữa cháy.
Tại quận Hoàng Mai, Hà Nội.
Sau khi được chia sẻ trên một fanpage đã thu hút sự chú ý của cộng đồng mạng. Hàng trăm nghìn lượt bình luận và hàng nghìn lượt chia sẻ từ các cư dân mạng đều thầm cảm phục trước người lính cứu hỏa ấy.
Chỉ mong các chiến sĩ luôn thất nghiệp.
Năm nay sau nhiều vụ cháy quá, các chiến sĩ phòng cháy chữa cháy vất vả quá.
Cái nghề thật nguy hiểm, cảm ơn các em, những chiến sĩ thầm lặng.
Cảm ơn các anh nhiều.
Những tấm gương sáng bóng, những người cảnh sát vì dân đáng trân trọng.
Trong thời gian qua, bên cạnh những nạn nhân và cả người lính đã vĩnh viễn ra đi.
Hàng chục người đã được cứu sống bằng chính sự quả cảm của những người lính cứu hỏa. Họ, những người đã cống hiến sức lực của mình, những người đã bất chấp hiểm nguy để hướng tới những nghĩa cử cao đẹp trong cuộc sống. Cư dân mạng đều dành những lời bình luận, cầu chúc cho những người lính, những người anh hùng thầm lặng đó sớm bình phục, sớm vượt qua nỗi đau, bởi lẽ xã hội này cần những người như họ. Nghề nguy hiểm nhưng vinh quang, mong các anh em hoàn thành nhiệm vụ an toàn. Mọi người mọi nhà cẩn trọng trong việc cháy nổ để các chiến sĩ của chúng ta thất nghiệp, kẻo nhìn những vụ cháy thấy xót quá. Ý thức phòng cháy chữa cháy của mỗi hộ gia đình, hộ kinh doanh nó quan trọng hơn tất cả. Hãy bảo toàn tính mạng là trên hết, xem mà thấy thương vô cùng. Cư dân mạng cảm phục khi các chiến sĩ cảnh sát phòng cháy chữa cháy luôn có mặt ở những nơi nguy hiểm nhất, làm những công việc nguy hiểm nhất.
Có lẽ chỉ diễn đạt bằng lời thì chúng ta không thể nào cảm nhận được.
Dường như ngọn lửa ấy có thể hủy hoại được thân thể người lính, nhưng cũng chính nó đã nung nấu trong tim người lính một ý chí sẵn sàng cứu người vô cùng mãnh liệt.
Và rồi người lính ấy có thể bất chấp tính mạng của mình chỉ vì một nghĩa cử cao đẹp, cứu người là trên hết.
Tuy nhiên, phòng cháy chữa cháy không chỉ dựa vào riêng nỗ lực của lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, mà cần có sự vào cuộc mạnh mẽ, tích cực của tất cả mọi người.
Luôn nâng cao ý thức tự giác, cảnh giác cao độ với chính nơi mình ở, làm việc.
Chỉ khi ấy, lời chúc thất nghiệp của Bác Hồ, sự đau đớn hy sinh của các chiến sĩ lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ mới có ý nghĩa.
Và giảm bớt được những thiệt hại cả về người và tài sản của người dân lẫn cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ chữa cháy, cứu nạn cứu hộ.
Bạn hãy cùng ANTV kêu gọi mọi người nâng cao ý thức trách nhiệm cho công tác phòng cháy chữa cháy và cùng lan tỏa điều này trên fanpage của truyền hình Công an Nhân dân.
Cùng đến với câu chuyện giao thông ngày hôm nay.
Thưa quý vị, xe tự hành được cho là một trong những giải pháp lý tưởng.
Để giải quyết vấn đề tắc nghẽn giao thông và tai nạn giao thông trong đô thị.
Trong những năm gần đây, nhiều quốc gia trên thế giới, trong đó có Ả Rập Xê Út, Mỹ và Trung Quốc.
Đã tham gia cuộc chạy đua ứng dụng xe tự hành trong giao thông công cộng.
Và mới đây nhất thì Baidu, gã khổng lồ công nghệ Trung Quốc đã trở thành cái tên đầu tiên được cấp phép triển khai robot taxi.
Tức là taxi hoàn toàn không người lái tại quốc gia đông dân nhất thế giới này.
Cụ thể, hôm 8 tháng 8 vừa qua.
Baidu đã có giấy phép để vận hành robot taxi.
Tại Vũ Hán và Trùng Khánh.
Động thái này đánh dấu sự nới lỏng các quy định của Trung Quốc với hình thức giao thông này.
Trước đây, nhà chức trách Trung Quốc yêu cầu một người có mặt trong xe để phản ứng trong tình huống khẩn cấp.
Giờ đây, những chiếc taxi hoàn toàn không có người lái đã có thể di chuyển trên các tuyến đường ở Trùng Khánh và Vũ Hán.
Đánh dấu bước ngoặt quan trọng cho tương lai ngành ô tô tự lái của Trung Quốc.
Chúng tôi tin việc cấp giấy phép là một cột mốc quan trọng.
Khi ngành công nghiệp này cuối cùng cũng có thể triển khai các dịch vụ lái xe hoàn toàn tự động trên quy mô lớn.
Baidu sẽ bắt đầu cung cấp dịch vụ taxi tự lái hoàn toàn tại các khu vực được chỉ định ở Vũ Hán từ 9 giờ đến 17 giờ.
Tại Trùng Khánh, thời gian hoạt động là từ 9 giờ 30 đến 16 giờ 30.
Mỗi thành phố có 5 phương tiện loại này.
Diện tích kinh doanh rộng 13 km vuông ở khu phát triển kinh tế và công nghệ Vũ Hán.
Và 30 km vuông ở quận Vĩnh Xuyên của Trùng Khánh.
Việc được bật đèn xanh giúp công ty trí tuệ nhân tạo và công cụ tìm kiếm lớn nhất Trung Quốc.
Chiếm ưu thế trong cuộc cạnh tranh khốc liệt giữa các công ty khởi nghiệp xe điện thông minh.
Nhằm thương mại hóa công nghệ lái xe tự động.
Chiến lược của chúng tôi đã không thay đổi trong vòng 10 năm qua.
Chúng tôi tập trung vào trí tuệ nhân tạo và xe tự hành.
Tôi thấy mừng vì thị trường đã bắt đầu chú ý đến những thành quả của chúng tôi.
Và tôi quả quyết rằng chúng tôi sẽ tiếp tục con đường này thêm hàng chục năm nữa trong tương lai.
Chiếc xe mới của Baidu vận hành với hệ thống tự lái cấp độ 4 do công ty phát triển.
Không cần đến sự can thiệp của tài xe trong hầu hết các điều kiện hoạt động.
Có kiểu dáng thể thao đa dụng thông thường, chiếc xe này được tích hợp 8 cảm biến LiDAR.
Nhằm phát hiện vật thể xung quanh dựa trên các xung ánh sáng phản hồi.
Cùng hàng chục camera xung quanh xe.
Kể từ khi ra mắt vào năm 2020, dịch vụ taxi không người lái.
Nhưng có người giám sát Apollo Go của Baidu đã vận hành hơn 1 triệu chuyến đi.
Trên khắp 10 thành phố của Trung Quốc.
Dựa vào trải nghiệm đi thử hôm nay, tôi nghĩ xe robot taxi quả thật rất thuận tiện và an toàn.
Tôi sẽ trả tiền để được sử dụng dịch vụ này trong tương lai.
Tôi đã không nghĩ rằng robot taxi lại có thể được sử dụng dễ dàng và an toàn đến như thế.
Nó thật sự hiện đại và đảm bảo an toàn. Đất nước đang phát triển thật nhanh chóng.
Hiện Baidu đang tiếp tục đàm phán với các chính quyền địa phương ở Bắc Kinh, Thượng Hải và Thâm Quyến.
để đảm bảo giấy phép thử nghiệm robot taxi hoàn toàn
Nghiệm robot taxi hoàn toàn không người lái và không phải trả phí trong vòng một năm ở các thành phố này.
Ngoài Trung Quốc, các cơ quan quản lý tại Mỹ cũng đang thúc đẩy các chính sách lái xe tự hành.
Để không tụt hậu tại thị trường tiềm năng này.
Đầu tiên thì xin được cảm ơn thầy thuốc nhân dân, Phó giáo sư tiến sĩ Tô Thanh Phương.
Đã dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa ông, thời gian gần đây thì chúng ta có thể thấy rằng là việc thanh thiếu niên sử dụng các loại chất kích thích.
Càng ngày càng có xu hướng gia tăng.
Bên cạnh đó thì những cái tình trạng rối loạn tâm thần do sử dụng chất gây nghiện.
Đến khám và điều trị ở các cơ sở y tế cũng tăng lên.
Theo ông nhận định như thế nào về thực trạng này?
Trong những năm gần đây, nhất là những thời gian gần đây.
Chúng tôi thấy là cái tỷ lệ các cháu thanh thiếu niên về sử dụng ma túy rất là nhiều.
Bây giờ nó có rất nhiều dạng chứ nó không phải là chỉ một dạng như ngày xưa là heroin.
Bây giờ rất nhiều các thứ vừa hút, hít, uống, kẹo.
Các thứ rất nhiều, có vấn đề là tỷ lệ các cháu bây giờ trẻ hóa cũng rất là nhiều.
Có những đứa cháu 12 tuổi đã bắt đầu sử dụng rồi.
Tuổi trở lên đã sử dụng cái lượng này là cũng tương đối nhiều.
Và khi sử dụng này coi như tự nhiên cháu bỏ học.
Tự nhiên cháu lại có những cái biểu hiện là rất khó chịu.
Khi nó bắt đầu có biểu hiện nặng nặng rồi cháu rất khó chịu trong người.
Bồn chồn bứt rứt đứng ngồi không yên.
Có những cháu nó rạch hết cả chân tay này.
Tức là khi.
Trong người nó khó chịu quá.
Nó muốn làm một cái gì đấy để cho nó giả đi.
Sử dụng chất gây nghiện thì sẽ gây ra những cái hậu quả như thế nào?
Đặc biệt là đối với sức khỏe cũng như là tâm thần của người sử dụng.
Và những đối tượng như là thanh thiếu niên chúng ta vẫn gọi là đối tượng đang ở tuổi ăn tuổi lớn ấy ạ.
Tuổi phát triển cả về nhân cách cũng như thể chất thưa ông.
Nói chung là khi mà hút cái sử dụng ma túy càng ít tuổi thì cái tác hại của nó càng lớn.
Dưới cái chưa đến tuổi trưởng thành chẳng hạn.
Khi đến tuổi trưởng thành từ 13 đến 18 tuổi là quá trình phát triển nhân cách và phát triển trí não.
Khi sử dụng càng ít tuổi thì cái khả năng học hành, nhận thức coi như là chậm phát triển của đứa trẻ càng tăng lên.
Đối với người bệnh chẳng hạn thì khi càng trẻ thì khi sử dụng ma túy thì nó có thể xuất hiện là.
Rất hay gặp là khi sử dụng vào các loại hoang tưởng ảo giác.
Hoang tưởng ảo giác.
Và khi chúng ta gặp.
Ở bên ngoài rất nhiều người ta gọi là cái ngáo đá.
Thứ chẳng hạn nhé.
Hiện nay cũng rất nhiều trường hợp là sử dụng như thế.
Bị như thế thì.
Ngoài các hiện tượng như thế thì.
Cũng rất nhiều các trường hợp các cháu là.
Sau khi sử dụng ma túy như thế thì sẽ bị trầm cảm.
Trầm cảm nặng và đã dẫn đến tự sát rất nhiều đối với bản thân của cái người sử dụng.
Là về sức khỏe, về thể chất, tinh thần của người sử dụng đã bị ảnh hưởng rất nghiêm trọng.
Và thứ hai là đối với.
Ảnh hưởng thứ hai là đối với gia đình.
Thì gia đình có một người sử dụng ma túy nghiện.
Gia đình cũng rất là đau khổ.
Làm xáo trộn cả cái cuộc sống của cả gia đình.
Còn đối với xã hội thì bản thân người bệnh không những có thể gây nguy hiểm tính mạng bản thân người bệnh.
Mà còn gây nguy hiểm cho cả xã hội với những người xung quanh của người bệnh.
Nhưng có thể là tấn công hoặc là gây những vụ án rất thảm khốc ở bên ngoài xã.
như ông vừa chia sẻ là
Như ông vừa chia sẻ là.
Hiện nay thì không chỉ là ma túy, chất gây nghiện tiềm ẩn dưới rất là nhiều cái hình thức khác nhau.
Ví dụ như là chúng ta có thể thấy là sự xuất hiện của ketamin này, thuốc lắc, nấm ảo giác hay là khí cười.
Và điều đặc biệt hơn nữa là rất là nhiều bạn thanh thiếu niên hiện nay lại muốn có một cái cảm giác nặng đô hơn.
Sử dụng chất kích thích theo kiểu là sẽ trộn lẫn các loại chất kích thích đó vào với nhau.
Thì theo ông, cái điều này.
Sẽ gây ra những cái ảnh hưởng nghiêm trọng như thế nào?
Tức là khi sử dụng một loại thì nó đưa lên trạng thái hưng phấn.
Là nó cũng sẽ.
Mình cứ nói hình dung là nó sẽ từ từ hơn khi nó trộn vào với nhau.
Thì nó cảm giác hưng phấn rất là nhanh, đến rất nhanh, rất mạnh.
Khi hưng phấn quá mức thì sẽ đến giai đoạn ức chế.
Thì càng nguy hiểm khi trộn vào như thế thì lên hưng phấn rất nhanh mà suy sụp cũng rất rất là nhanh.
Cho nên có thể rất dễ dẫn đến cái nguy hiểm đến tính mạng của những người sử dụng.
Các bác sĩ cũng đã khuyến cáo rằng là kể cả sau khi điều trị thành công.
Cái việc mà có thể tái sử dụng lại những cái chất kích thích này thì vẫn có thể xảy ra.
Thậm chí là còn cao hơn bình thường.
Các bậc phụ huynh thì cần phải giám sát cũng như là quản lý để giúp đỡ con em mình vượt qua những nguy cơ đó.
Không biết là ông có những cái chia sẻ gì để cho phụ huynh có thêm những cái kinh nghiệm để hỗ trợ con em mình.
Cũng như là quản lý giám sát hành vi của con em mình khi mà.
Các con em mình có nguy cơ quay trở lại tái sử dụng những cái chất kích thích ạ?
Thực tế tôi điều trị cho rất nhiều bệnh nhân ma túy, tôi thấy là tỷ lệ tái nghiện rất cao.
Nếu không quản lý chắc tốt thì gần như kiểu 100% tái nghiện.
Cho nên vì sau tôi hỏi tâm lý của những các cái người bệnh như thế.
Và tại sao lại lại như thế? Thì người ta bảo là thường nhiều trường hợp coi như là khi đã cai rồi.
Nhưng người ta rơi vào cái trạng thái buồn chán.
Cảm thấy cô đơn, cảm thấy là bị tách biệt với gia đình, ca xã hội coi như là coi thường chẳng hạn.
Coi như là tự trọng của người bệnh.
Người ta cảm thấy là như thế cho nên người ta lại quay lại.
Người ta sử dụng như thế để nó kích thích, làm cho mình trạng thái hưng phấn lên.
Cho nên là khi đã sử dụng rồi, nguyên tắc anh đã sử dụng ma túy rồi thì đã rất là khó cai.
Rất khó sửa. Mà khi anh đã sửa rồi thì anh ý chí, nghị lực bản thân của anh phải rất là cao.
Bản thân người bệnh phải rất là cao.
Vì khi lại hết, khi trong quá trình điều trị xong anh không có cảm giác thèm nữa.
Không có cảm giác thèm nữa chẳng hạn.
Nhưng mà khi anh rơi vào trạng thái buồn như nãy tôi vừa nói đấy, cô đơn thất vọng.
Thì anh rất dễ bị tái lại.
Nên trong quá trình sau khi cai xong, sau khi xử cai xong ma túy.
Thì phải gia đình và đặc biệt xã hội phải hết sức quan tâm đến các cái đối tượng này.
Thì người ta đưa cho người ta hòa nhập vào cộng đồng.
Nếu giả sử ở.
Những cái khu cai bắt buộc chẳng hạn thì nên tổ chức người ta những cái hoạt động xã hội.
Hoạt động nghề nghiệp hoặc tham gia bóng bàn, thể dục thể thao, văn hóa, văn nghệ.
Để tạo thành cảm xúc dương tính, vui vẻ, phấn khởi.
Còn ở về ở trong gia đình cũng thế.
Gia đình thì tốt nhất là gia đình cũng nên bố mẹ cũng san sẻ với con.
Phải nói rõ cái tác hại lâu dài của ma túy là nó ảnh hưởng đến tương lai và thể chất rất miệng.
Để cho người bị bệnh.
Để chúng ta hiểu được mức độ nguy hiểm của bệnh và đồng thời người ta phải có ý thức sửa.
Qua đây ông có thêm những cái chia sẻ hay là những cái cảnh báo như thế nào?
Đối với các bạn thanh thiếu niên và đặc biệt là đối với các bậc phụ huynh.
Để có thể hiểu một cách đầy đủ về tác hại của chất gây nghiện đối với sức khỏe tâm thần.
Đối với lại các bạn đang ít tuổi, đặc biệt là bố mẹ cũng phải hết sức lưu ý.
Thấy con nó có những biểu hiện khác thường là mình phải giám sát ngay. Như học hành chểnh mảng chẳng hạn.
Hay ngáp ngắn ngáp dài.
Hay thế nọ thế kia, chán ăn không ngủ, không ngủ được.
Đồng thời phải giáo dục cho các cháu biết là cái tác hại của cái ma túy.
Nó có thể làm ảnh hưởng đến ít dưới ít tuổi, dưới 18 tuổi.
Não đang quá trình phát triển hình thành nhân cách.
Thì bố mẹ phải ngăn chặn được để cho nó tránh làm tổn thương về cái bản nhân cách.
Và tổn thương trí tuệ của những đứa trẻ đấy.
Không chỉ là giám sát.
Không nên áp đặt.
Mà chúng ta còn nên làm bạn với con.
Để có thể uốn nắn cũng như là điều chỉnh hành vi ở độ tuổi thanh thiếu niên, đúng không ạ?
Một lần nữa thì xin được cảm ơn thầy thuốc nhân dân, Phó giáo sư tiến sĩ Tô Thanh Phương.
Đã nhận lời tham gia buổi trò chuyện của chúng tôi hôm nay.